Bệnh viện Bạch Mai cho biết mới đây đã tiếp nhận điều trị cho một ca mắc ho gà là người lớn.
Đây được cho là trường hợp hy hữu bởi trong suốt hơn 30 năm qua chưa hề có ca mắc ho gà là người trưởng thành.
Người đàn ông 43 tuổi này được chuyển từ một cơ sở y tế của Hà Nội vào bệnh viện Bạch Mai.
Trong tình trạng ho từng cơn, khó thở, có tiếng rít.
Tại đây, các bác sĩ thấy trường hợp này có bệnh cảnh đặc biệt, không giống hen phế quản hay bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Nên đã chỉ định làm các xét nghiệm chuyên sâu tìm nguyên nhân.
Kết quả cho thấy dương tính với vi khuẩn ho gà.
Ban đầu thì tôi cảm thấy đau rát cổ họng thôi.
Đi khám thì bác sĩ bảo là bị viêm amidan mủ với cả viêm dây thanh quản.
Về thì buổi chiều nó xuất hiện cơn ho kéo dài tầm khoảng 50 10 phút.
Và khi ho thì nó cảm giác có ai nó chẹn cổ họng, không thở được.
Mình đã trải qua biết là cái căn bệnh này nó rất nguy hiểm.
Ngày xưa thì không biết là có được tiêm chủng hay không.
Sau hơn một tuần điều trị tại trung tâm.
Hô hấp, bệnh nhân đã giảm triệu chứng ho, khó thở.
Hiện đã hết nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, người lớn mắc ho gà rất hy hữu.
Hơn 30 năm qua mới xuất hiện ca đầu tiên.
Nhưng là sự cảnh báo không thể chủ quan với căn bệnh này.
Dựa vào bệnh cảnh lâm sàng là những cái cơn ho rũ rượi cả ngày và đêm.
Và kèm theo là khó thở.
Khi bệnh nhân ho là khó thở luôn.
Và khi đã được nghĩ là có ho gà ở người lớn tuổi.
Thì tại các cái cơ sở điều trị.
Nên làm test để chẩn đoán ho gà.
Và phải có một cái phác đồ điều trị chuẩn.
Nếu không thì nó sẽ có thể gây các cái biến chứng nặng.
Từ người lớn, ho gà có thể dễ dàng lây sang cho trẻ nhỏ.
Vì vậy, phụ huynh đưa trẻ đi tiêm chủng đầy đủ và đúng lịch.